Trước đó, tại cơ sở trọ ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch do Trần Thị Phương, 39 tuổi quản lý.
Có một số thanh niên tổ chức nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở, hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Đã lớn tiếng thách thức, có hành động hung hăng gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Được biết, đối tượng Lê Hoàng Tân có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.